Liên quan đến vụ việc đơn vị bảo tồn rừng lại đi phá rừng ở Đồng Nai mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Ngày hôm nay, các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đã thi hành kỷ luật ba cán bộ của khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai.
Ubnd tỉnh Đồng Nai xử lý kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo về mặt chính quyền.
Đối với ông Trần Văn Mùi, nguyên giám đốc khu bảo tồn, ông Mùi đã chỉ đạo cho cán bộ cấp dưới đốn hạ cây rừng.
Làm đề tài nghiên cứu bảo tồn gen cây thuốc đặc hữu quý hiếm vùng Đông Nam Bộ khi chưa được cơ quan chức năng đồng ý.
Cảnh cáo đối với ông Thái Ngô Đức, Phó hạt trưởng Kiểm lâm khu bảo tồn và kỷ luật hình thức khiển trách.
Đối với ông Hồ Thái Nguyên, nguyên trưởng trạm kiểm lâm cơ động khu bảo tồn.
Cùng với xử lý kỷ luật, Ubnd tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định xử phạt ông Trần Văn Mùi số tiền 150 triệu đồng.
Và yêu cầu khắc phục hậu quả gây ra bằng việc bỏ tiền trồng lại khu rừng bị đốn hạ.